Mặc dù được tỉnh Hòa Bình bố trí nguồn vốn để triển khai xây dựng kè khắc phục sự cố sạt lở trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Thế nhưng dự án cấp bách này vẫn chưa được triển khai đúng tiến độ.
Thời điểm hiện tại, khối lượng thi công tương đương khoảng 50% giá trị hợp đồng.
Dự án cấp bách khắc phục hậu quả sạt lở trên địa bàn thành phố Hòa Bình được đầu tư gần 500 tỷ đồng.
Và dự án được hoàn thành trong vòng 4 năm, 2020 đến năm 2024.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại, đơn vị thi công mới hoàn thành 50% giá trị hợp đồng.
Vướng mắc chính là khu tái định cư cho người dân và giải phóng mặt bằng chưa được đồng thuận.
Dự án khắc phục sạt lở khu vực tổ 15 phường Đồng Tiến, tổ dân phố Ngọc Hai, phường Trung Minh và đoạn cầu Hòa Bình 3.
Thuộc nhóm dự án cấp bách với tổng kinh phí 499,817 tỷ đồng.
tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai đã triển khai đúng tiến độ
Tiến hành kiểm đếm tài sản, hoa màu trên đất và thực hiện hỗ trợ tái định cư cho các hộ bị ảnh hưởng.
Thế nhưng hơn 3 năm qua, dự án vẫn còn là công trường ngổn ngang.
Những ngôi nhà sạt lở vẫn nguyên hiện trạng, chưa được dỡ bỏ.
dự án này không có cho nên không có cơ sở để thu hồi

và hiện tại kế hoạch năm hai nghìn hai mươi bốn thì ủy ban thành phố đã đưa dự án này vào
Thành phố Hòa Bình chưa bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Do nhiều hộ dân đã di rời quay trở lại khu vực cũ.
Yêu cầu hỗ trợ tiền đất tranh lệch nơi cũ và nơi mới.
Chưa xây dựng được khu tái định cư riêng của dự án để di chuyển các hộ dân.

Diện tích đất và tài sản trên đất nằm ngoài bìa đỏ được cấp của các hộ dân là rất lớn.
Điều này đã gây ảnh hưởng tới tiến độ thực hiện dự án.